Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã tuyên án đối với Nguyễn Ngọc Minh tức Minh Sâm.
Cùng với đồng phạm về hành vi cưỡng đoạt tài sản, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ông Trùm Minh Sâm bị tuyên 24 tháng tù giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào năm 2010, công ty trách nhiệm hữu hạn Đại An do Nguyễn Ngọc Minh làm giám đốc.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cấp phép làm chủ đầu tư hai khu chợ Phù Khê Thượng và Phù Khê Đông, thị xã Tử Sơn.
Ngoài ra Minh còn tự ý biến một phần đất dự án làm chợ Tấn Bảo để kinh doanh gỗ.
Các xe trọng tải lớn khi vào chợ gỗ Phù Khê sẽ phải nộp cho băng nhóm của Minh Sâm từ 1 đến 3 triệu đồng một lần lưu bãi.
Ô tô không chở hàng khi vào đây cũng phải nộp 50.000 đồng.
Ngoài ra, Minh Sâm còn chỉ đạo đàn em ép các phương tiện chở gỗ vào các kho bãi của các hộ kinh doanh cá thể.
Phải vào chợ dỡ hàng để thu phí bốc xếp bến bãi.
Với hành vi đó, từ năm 2012 đến tháng 8 năm 2013.
Minh Sâm cùng với đồng bọn đã cưỡng đoạt được gần 200 triệu đồng của 12 bị hại.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Minh Sâm đã sử dụng vào hoạt động của ban quản lý chợ và chi tiêu cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên các bị cáo mức án như sau.
Nguyễn Ngọc Minh 24 tháng tù.
Nguyễn Văn Tùng 18 tháng 13 ngày tù.
Vũ Quốc Khánh 18 tháng 13 ngày tù.
Nguyễn Thu Hằng 17 tháng 19 ngày tù.
Trần Thái Sơn, Phạm Văn Đức cùng 18 tháng 6 ngày tù.
Nguyễn Hữu Hoàng 18 tháng 13 ngày.
Nguyễn Tiến Thắng 18 tháng 11 ngày tù.
Nguyễn Văn Hòa 15 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Riêng với bị cáo Quách Văn Lộc, tòa tuyên 18 tháng 6 ngày tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Còn Nguyễn Thành Hưng, tức Hưng Sóc đã chết vì bệnh.
Nên các cơ quan chức năng đình chỉ điều tra đối với người này về hai tội cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.